Thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tiếp tục có thêm 5 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 4 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi, Tp Hcm.
Và một bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Như vậy là đến nay tại Việt Nam đã có 90 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Còn liên quan tới bệnh nhân mắc COVID-19 thứ 237 quốc tịch Thụy Điển.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội đã chỉ đạo trung tâm dịch bệnh khẩn trương.
Xác định số người có liên quan đến bệnh nhân số 200.
Sau 5 tiếng đồng hồ đã xác định được lịch trình của bệnh nhân số 230.
Tiếp xúc với tổng cộng 101 trường hợp F1 và gần 200 trường hợp F2.
Toàn bộ F1 đã được chuyển đến bệnh viện để cách ly và lấy mẫu xét nghiệm.
F2 đã được cách ly tại nhà và lấy mẫu xét nghiệm.
Đồng thời, cơ quan y tế đã tiến hành khử khuẩn toàn bộ tại các khoa của các bệnh viện.
Và các nơi mà bệnh nhân đã đến lưu trú.
Tiến hành cách ly một số khoa tại các bệnh viện.
Thông báo tới các địa phương khác tỉnh bệnh nhân đã đến và có tiếp xúc.
Khẩn trương tiếp tục điều tra dịch tễ quá trình di chuyển bằng đường bộ.
Kiểm tra camera để xác định tiếp xúc của bệnh nhân.
Còn vào tối qua, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn số 10 về trường hợp của bệnh nhân số 200.
Là nam, 64 tuổi, quốc tịch Thụy Điển, vừa được công bố nhiễm COVID-19.
Theo đó, lịch sử di chuyển của bệnh nhân số 237 cụ thể như sau.
Ngày từ ngày 11 cho đến ngày 21 tháng 3 năm 2020.
Bệnh nhân ở khách sạn Ngọc Anh cơ sở 2, số 38 Lương Văn Tuy, Ninh Bình.
Ngày 21 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân đi xe limousine từ Ninh Bình vào lúc 9 giờ 30 phút sáng lên Hà Nội.
Từ ngày 21 đến ngày 22 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân ở khách sạn Canary Hà Nội, số 4 Vũ Hữu Lợi, Hà Nội.
Ngày 22 tháng 3 năm 2020 cho đến nay, bệnh nhân ở khách sạn South Star số 2 ngõ 25 Lâm Du.
Phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội.
Ngày 26 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân bị tai nạn được xe cấp cứu 115 đưa vào bệnh viện Việt Pháp.
Ngày 30 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân khám lại tại Bệnh viện Việt Pháp.
Ngày 1 tháng 4 năm 2020, bệnh nhân cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Sau đó chuyển sang Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Bộ Y tế đề nghị tất cả những người đã đi tới những địa điểm này trong khoảng thời gian nói trên.
Cần liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Có liên quan tới việc phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hải Phòng.
Vào tối ngày hôm qua, Công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức ra quân tuần tra kiểm soát.
Phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố Hải Phòng đã huy động tối đa cán bộ chiến sĩ và phương tiện công cụ hỗ trợ.
Thực hiện các nhiệm vụ tuần tra chốt điểm, tăng cường tuần suất tuần tra trên các tuyến đường.
Nhằm nhắc nhở hạn chế nhân dân ra đường.
Sau 22 giờ và đặc biệt là trấn áp các loại tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh covid 19.
Để hoạt động phạm tội.
Tại các chốt điểm, công an thành phố đã bố trí từ 3 đến 5 cán bộ chiến sĩ cùng công cụ hỗ trợ.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự từ 22 h đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Phát biểu tại lễ ra quân, lãnh đạo Công an thành phố Hải Phòng đánh giá cao tinh thần.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 của toàn thể cán bộ chiến sĩ trong thời gian qua.
Yêu cầu toàn thể lực lượng tiếp tục đoàn kết thống nhất, chung tay cùng với các lực lượng khác.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.